Thưa quý vị, thống kê từ Cổng Cảnh báo An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Trong năm 2023 đã có gần 16.000 phản ánh của người dùng Internet Việt Nam về tình trạng lừa đảo trực tuyến.
Gây thiệt hại ước tính 390.000 tỷ đồng, tương đương với 3,6% GDP.
Đáng chú ý là tỷ lệ người dùng nhận được tin nhắn cuộc gọi lừa đảo trực tuyến là 73.
Trong bối cảnh đó, thông tin về một công cụ chống lừa đảo trực tuyến cho người Việt sắp được cung cấp miễn phí.
Đã thu hút sự chú ý của cư dân mạng và nhiều ý kiến cũng đã bày tỏ sự kỳ vọng đối với công cụ này.
Công cụ phòng chống lừa đảo trực tuyến được cung cấp bởi Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia.
Và Ban Nghiên cứu Tư vấn Phát triển Công nghệ và Hợp tác Quốc tế.
Công cụ này sẽ hoạt động dưới dạng ứng dụng dành cho smartphone.
Hỗ trợ hai nền tảng phổ biến nhất hiện nay là Android và iOS.
Cung cấp chức năng kiểm tra số điện thoại, giúp người dùng ngăn chặn các số lừa đảo có trong cơ sở dữ liệu.
Cảnh báo các số quảng cáo làm phiền.
Người dùng có thể chủ động chặn các số không muốn liên lạc, danh sách đen.
Hay tạo ngoại lệ cho các số thường xuyên trao đổi, danh sách trắng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự kỳ vọng đối với công cụ giúp phòng chống các hình thức lừa đảo.
Nếu thực sự phần mềm này hữu ích thì sẽ hạn chế được tối đa thiệt hại cho người dùng.
Thực sự thấy phiền bởi các cuộc gọi lạ, việc cảnh báo cần sớm được đưa ra để người dân được thông tin ngay khi nhận được cuộc gọi lạ.
Công cụ này đúng là cần thiết, bởi hiện nhiều người bị lừa số tiền khá lớn.
Nhất là ngay các cuộc gọi lạ tự giới thiệu bên công an, viện kiểm sát, có cảnh báo thì người dân cảnh giác hơn.
Từ tháng 7 tới đây, công cụ này sẽ được cung cấp miễn phí cho người dân tại Việt Nam.
Qua đó phát hiện các trường hợp chiếm đoạt thông tin tài sản của người dùng.
Cùng với đó, ứng dụng cũng cung cấp chức năng kiểm tra.
Địa chỉ web giúp phát hiện các trang web lừa đảo chứa mã độc hoặc trang web giả mạo.
Người dùng sẽ nhận được khuyên cáo không nên truy cập các trang web này để phòng tránh bị mất các tài khoản trực tuyến hoặc tài khoản ngân hàng.
Công cụ này cũng hỗ trợ người dùng quét các mã QR trước khi giao dịch, giúp phát hiện ra các mã QR có dấu hiệu lừa đảo.
Mục tiêu cuối của ứng dụng phòng chống lừa đảo này sẽ tạo ra chốt chặn quan trọng, kiểm tra số tài khoản trước khi giao dịch.
Đây cũng chính là vấn đề được nhiều cư dân mạng quan tâm và mong muốn những tiện ích của công cụ được đưa ra sẽ phát huy hiệu quả trong thực tiễn.
Quan trọng là tính năng và người dùng hiểu tính năng để sử dụng hiệu quả.
Ứng dụng này nếu hiệu quả sẽ có lượng lớn người dân sử dụng bởi hiện nay lừa đảo trực tuyến quá tinh vi.
Mục đích nhắm cuối cùng chính là số tiền trong tài khoản của nạn nhân.
Và với những tính năng được giới thiệu này, mình hy vọng sẽ giúp phòng ngừa trường hợp những kẻ lừa đảo mạo danh cơ quan chức năng.
Để lừa người dùng cài ứng dụng giả mạo nhằm chiếm quyền điều khiển điện thoại, sau đó lấy cắp tiền trong tài khoản ngân hàng.
Đây là chiêu lừa rất nhiều người mắc phải trong thời gian qua.
Hiện công cụ phòng chống lừa đảo trực tuyến cho người dân Việt Nam được nghiên cứu từ 24 hình thức lừa đảo mà các đối tượng đã sử dụng.
Qua đó xác định 5 điểm chốt chặn quan trọng có thể giúp người dân phòng chống lừa đảo.
Phần mềm sẽ phát hiện các dấu hiệu không an toàn thông qua kiểm tra số điện thoại, địa chỉ trang web, kiểm tra số tài khoản, quét mã độc và kiểm tra mã QR.
Cơ sở dữ liệu về thông tin những kẻ lừa đảo sẽ được kết nối cập nhật từ các bộ ngành trong nước như Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông, Ngân hàng Nhà nước và các bên liên quan khác.
Hệ thống cũng sẽ kết nối với cơ sở dữ liệu các công ty an ninh mạng là thành viên của Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia cũng như các tổ chức chống lừa đảo quốc tế.
Trong bối cảnh lừa đảo trực tuyến gia tăng như hiện nay, thì ứng dụng phòng chống lừa đảo trực tuyến sẽ là giải pháp hữu hiệu nhằm bảo vệ người dân một cách tốt hơn.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng ý thức phòng chống cũng như việc cảnh giác với các thủ đoạn lừa đảo trực tuyến cũng cần phải tăng cường hơn nữa.
Mình sẽ trông chờ vào thời gian phát hành phiên bản thử nghiệm vào tháng 6 tới, trước khi chính thức ra mắt và cung cấp miễn phí cho người dùng toàn quốc vào tháng 7.
Công cụ là tốt.
Tuy nhiên, quan trọng nhất vẫn là bản thân mình cần phải có ý thức cảnh giác với các cuộc gọi lừa đảo trực tuyến.
Bởi nếu không, các đối tượng có thể thay đổi các phương thức và việc lừa đảo vẫn có thể xảy ra với bất kỳ ai có tâm lý chủ quan.
Vẫn cần có nhiều giải pháp từ các cơ quan chức năng, đặc biệt là việc chủ động phát hiện các đường dây đối tượng có hoạt động lừa đảo trực tuyến.
Và công cụ này, theo mình nghĩ cũng cần phải update thường xuyên để có thể cập nhật thêm các tính năng cũng như cách thức chủ động phòng tránh lừa đảo.
Một công cụ phòng chống lừa đảo trực tuyến sẽ được chính thức ra mắt trong thời gian tới đây, với mong muốn giảm thiểu tình trạng lừa đảo trực tuyến như hiện nay.
Và trước khi có công cụ này, thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức để tránh những thiệt hại có thể xảy ra khi các đối tượng sử dụng các phương thức lừa đảo ngày càng tinh vi hơn.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này trên tiểu mục Cư dân mạng? Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.